Trước những diễn biến ngày càng phức tạp, khó lường của thời tiết cực đoan và thiên tai.
Ubnd tỉnh Cà Mau kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Cho tỉnh Cà Mau cơ chế xử lý khẩn cấp đối với các công trình sạt lở bờ biển, đê biển.
Vì nếu làm đúng quy trình thì sẽ mất khá nhiều thời gian và không thể có biện pháp kịp thời.
Có thể gây vỡ đê và mang lại thiệt hại lớn cho địa phương.
Cùng với đó, UBND tỉnh kiến nghị hỗ trợ kinh phí cho tỉnh triển khai thực hiện các công trình khẩn cấp.
Bảo vệ tuyến đê biển Tây, bảo vệ tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Cân nhắc cho tỉnh Cà Mau được áp dụng cơ chế ngân sách trung ương cấp phát toàn bộ vốn ODA.
Đối với các dự án về đầu tư đê biển, kè tạo bãi, khôi phục rừng phòng hộ và ứng phó với biến đổi khí hậu.